Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã cho biết nước này sẽ thành lập đơn vị phòng thủ không gian.
Để tự vệ trước các đối thủ đang phát triển nhiều loại tên lửa và các công nghệ khác.
Đơn vị này sẽ phối hợp với lực lượng tương ứng của Mỹ do Tổng thống Donald Trump lập ra gần đây.
Trong bài phát biểu về chính sách trong phiên họp đầu tiên của Quốc hội đầu năm mới.
Thủ tướng Abe cho biết đơn vị sứ mệnh không gian sẽ bắt đầu hoạt động từ tháng 4 tới.
Và sẽ trực thuộc lực lượng phòng không Nhật Bản.
Lực lượng không gian Nhật Bản sẽ phối hợp chặt chẽ với Mỹ.
Bảo vệ các mối đe dọa đối với những thiết bị thông tin không gian như vệ tinh.
Đơn vị không gian sẽ đóng tại căn cứ không quân hiện nay ở Fuchu, vùng ngoại ô phía tây của Tokyo.
Nơi khoảng 20 người sẽ bắt đầu làm việc trước khi được hoàn thiện bộ máy vào năm 2025.
Tháng 12 vừa qua, nội các Nhật Bản đã đề xuất 50,6 tỷ yên.
Tương đương 460 triệu đô la Mỹ ngân sách cho các dự án liên quan đến không gian.
Và đang chờ được Quốc hội phê chuẩn.